liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào tối ngày mười một tháng mười

chủ đầu tư quyết định đền bù thiệt hại tài sản cho người dân trong vụ cháy này
đất nước israel ngày hôm nay đã bị chấn động bởi bốn vụ tấn công liên tiếp
Tạo nền tảng để sớm trở thành trung tâm kinh tế, văn hóa, xã hội của vùng Tây Nguyên và khu vực tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia. Đắk Lắk có tiềm năng lớn về tài nguyên đất bazan cho phát triển các loại cây công nghiệp có giá trị cao như cà.